Sau khi đổ bộ vào đất liền, hoàn lưu suy yếu từ cơn bão số 2 vẫn khiến mưa rông xuất hiện tại khu vực các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Tuy nhiên cũng chỉ còn tập trung trong đêm nay và dạng sáng ngày mai.
Còn các khu vực khác thì mưa giảm nhanh xuống diện vài nơi, ngày nắng nhiều.
Cùng với sự mở rộng của vùng áp thấp nóng phía Tây, nền nhiệt độ tại miền Bắc từ ngày mai sẽ tăng nhanh.
Cao nhất trong ngày phổ biến là từ 33 đến 35 độ, có nơi còn cao hơn, nắng nóng diện rộng quay trở lại.
Đến với khu vực Trung Bộ, nắng nóng cũng sẽ quay trở lại với mức nhiệt trưa chiều mai tại Thanh Hóa đến Phú Yên.
Phổ biến là từ 34 cho đến 37 độ.
Vùng núi phía Tây có nơi có nắng nóng gai gắt đến đặc biệt gai gắt khi mức nhiệt vượt ngưỡng là 37 độ.
Còn khu vực từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận, mức nhiệt sẽ ở mức thấp hơn từ 1 đến 2 độ so với các tỉnh thành khác của miền Trung.
Ban ngày có nắng nhiều nhưng về chiều tối thì tại Trung Bộ vẫn xuất hiện.
Mưa rông vài nơi, cục bộ có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Lùi sâu hơn về phía Nam, trái ngược với kiểu thời tiết nắng gắt ở miền Bắc và miền Trung.
Thời tiết tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ dễ chịu hơn.
Mặc dù thì ban ngày có nắng nhưng mức nhiệt trong ngày chỉ dao động là từ 29 đến 32 độ tại Tây Nguyên.
Và từ 30 đến 33 độ tại Nam Bộ.
Chiều tối hai khu vực có thể xuất hiện mưa rông.
trong cơn rông người dân cần hết sức đề phòng để tìm kiếm nắng gai gắt
Với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Đến với Biển Đông, quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió Nam đến Tây Nam mạnh cấp 4, cấp 5.
Còn tại quần đảo Trường Sa thì có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió Tây Nam mạnh cấp 4.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo đều không vượt quá ngưỡng là 31 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, ngày nắng nóng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ là từ 26 cho đến 35 độ.